các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Anh Nguyễn Trọng Thu, sinh năm 1977, tổ dân phố Liên Sơn, cùng hai con trong vụ tai nạn xảy ra vào tối 12 tháng 1.
Hai đứa con lớn của anh Thu không hề tin rằng trước mặt là di ảnh của bố mẹ và hai em út.
Vật vã trước bốn di ảnh người thân, Nguyễn Thị Hiền, sinh năm 1999, con gái đầu lòng của vợ chồng anh Thu, gào khóc nức nở rồi ngất lịm.
Hiền không chịu mặc áo tang vì không thể chấp nhận sự thật quá bi thương ập đến gia đình.
Bản thân lấy chồng xa, lại do dịch Covid-19 khiến cho Hiền ít có dịp về thăm bố mẹ.
Tết này Hiền dự định đưa con về chơi với ông bà, nhưng không kịp nữa rồi.
Còn cháu Nguyễn Trọng Tuấn, sinh năm 2007, con trai của anh Thu, mới học lớp 9 đã phải chịu nỗi đau quá lớn.
Bố mẹ và hai em Tuấn bị tai nạn trên đường đi đám cưới.
Đoạn đường đến đám cưới chỉ có 200 mét, có ngờ đâu lại gặp tai nạn quá thảm khốc.
Bà con hàng xóm đến đám tang không ai khỏi.

Được biết vợ chồng anh Thu thuê căn nhà ở phía đường lớn, cạnh hiện trường vụ tai nạn không xa để bán hàng tạp hóa.
Đoạn đường xảy ra vụ tai nạn có nhiều phương tiện vận tải cỡ lớn thường xuyên di chuyển.
Ngay đầu đoạn khu phố Liên Sơn cũng có một khúc cua khuất tầm nhìn.
Cùng với việc không có giải phân cách giữa nên tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông nghiêm trọng.
Theo người dân địa phương, đoạn đường này đã xảy ra rất nhiều vụ tai nạn giao thông trước đó.
Thông tin từ một số người dân cho biết, lúc xảy ra sự việc, anh Thu chở vợ chồng cùng hai con đi đám cưới.
Trên đường đi, vì tránh chiếc xe khác đi cùng chiều nên lấn sang làn đường bên trái và va chạm vào đầu xe tải.
Đây có thể được coi là đại tang ngày Giáp Tết, khiến cho 4 người tử nạn trên đường.
Cụ thể, thông tin từ Ban An toàn Giao thông tỉnh Thanh Hóa cho biết, vào khoảng 20 giờ 30 phút tối ngày 12 tháng 1.
Thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra vụ tai nạn giữa ô tô biển kiểm soát 36H 01334 do Lê Hữu An.
Trú tại phường Tĩnh Hải, thị xã Nghi Sơn, điều khiển đâm vào xe mô tô biển kiểm soát 36U2 0531 do anh NTT.
Sinh năm 1977, ngụ ở phường Hải Thượng, thị xã Nghi Sơn điều khiển.
Hậu quả, con trai anh T là NTN sinh năm 2013 tử vong tại chỗ, anh T và vợ là NTT.
Tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng con gái anh T là NTN sinh năm 2012 bị thương nặng được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng nên đến khoảng 1 giờ 40 cháu đã tử vong.
Tại hiện trường vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng cho thấy vết phanh của chiếc xe tải dài khoảng 4 5 mét sau khi va chạm với xe máy.
Sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng tỉnh Thanh Hóa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn tới vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Tại hiện trường, cả xe ô tô và xe máy đều hư hỏng nặng.
Người dân đã dựng rạp tại hiện trường ngay trên đường để cơ quan chức năng thực hiện công tác khám nghiệm, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Được biết, thời điểm xảy ra sự việc chiếc xe này đang chở sắt vụn về nhà máy.
Xe 36H 01334 thuộc công ty cổ phần thương mại và cơ giới công nghiệp Nghi Sơn đã được Sở Giao thông Vận tải Thanh Hóa.
Cấp giấy phép kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Số 5842 loại hình vận tải hàng hóa thông thường ngày 31 tháng 3 năm.

Sau khi nhận được báo cáo, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã yêu cầu Ủy ban An toàn giao thông tỉnh Thanh Hóa.
Khẩn trương khắc phục hậu quả vụ việc, đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông và phòng dịch covid mười chín.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc, đồng thời xác minh nồng độ cồn của tài xế.
Xác minh tình trạng quá tải và điều kiện an toàn kỹ thuật của ô tô.
Xác minh việc thực hiện quy định về kinh doanh vận tải và trách nhiệm chủ ô tô doanh nghiệp.
Khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên, chia buồn với gia đình nạn nhân trong vụ việc.
Liên quan đến vụ tai nạn, vào chiều 13 tháng 1, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch.
Chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, bà Phan Thị Thu Hiền, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Và đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã vào thăm viếng.
Động viên những đau thương mất mát đối với gia đình bốn nạn nhân.
Theo ông Hùng, liên quan đến vụ việc này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia Phạm Bình Minh yêu cầu.
Ban An toàn giao thông tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo cơ quan chức năng của tỉnh và thị xã Nghi Sơn khẩn trương khắc phục hậu quả.
Vụ việc, bảo đảm tuyệt đối an toàn giao thông và phòng dịch COVID-19 trong quá trình khám nghiệm hiện trường và điều tra vụ việc.
Ngoài ra, Ban An toàn giao thông tỉnh Thanh Hóa chỉ đạo lực lượng chức năng xác minh nồng độ cồn của lái xe tải và xe mô tô.
Đồng thời xác minh tình trạng quá tải và điều kiện an toàn kỹ thuật của xe ô tô và tổ chức giao thông tại hiện trường trước khi xảy ra vụ việc.
Xác minh tình hình thực hiện các quy định về kinh doanh vận tải, trách nhiệm chủ xe ô tô doanh nghiệp.
Ngay trong chiều ngày 13 tháng 1, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cũng đã tiến hành kiểm tra hệ thống biển báo.
Vạch kẻ đường, điểm giao cắt gần khu vực xảy ra tai nạn giao thông để có đánh giá về tổng thể về vụ việc.
Được biết, thời điểm trước khi va chạm, xe tải chạy với tốc độ 40 km một giờ, xe có hạn đăng kiểm xe đến tháng 4 năm 2025.
Lái xe có đầy đủ giấy phép lái xe. Thông tin từ một số người dân cho biết, lúc xảy ra sự việc, anh Thu chở vợ cùng hai con đến đám cưới.
Khi đi đến km 3+500, tránh chiếc xe khách đi cùng chiều nên không may sang làn đường bên trái va chạm với đầu xe tải.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Ba ngày nghỉ Tết Dương lịch, 38 người tử nạn, 35 người bị thương vì tai nạn giao thông.
Có thể thấy tình hình an toàn giao thông những ngày giáp Tết đang được quan tâm hơn bao giờ hết, vì chúng ta không ai nghĩ mình chính là nạn nhân của những vụ tai nạn thương tâm này.
Có lẽ khi nhắc đến tai nạn, ai cũng sẽ niệm thần chú.
Trừ mình ra. Thế nhưng cuộc sống luôn có những bất ngờ, giống như số liệu trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch 2022, cả nước đã xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người và bị thương 35 người.
Đây là số liệu được Ủy ban An toàn Giao thông dẫn thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông và báo cáo Văn phòng Chính phủ về tình hình trật tự, an toàn giao thông 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch.
Số liệu này được tính từ trưa 31 tháng 12 năm 2021 đến trưa mùng 3 tháng 1 năm 2022.
Cụ thể, trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch 2022, cả nước đã xảy ra 64 vụ tai nạn giao thông, làm chết 38 người, bị thương 35 người, trong đó đường bộ là nơi xảy ra hầu hết số vụ tai nạn và thương vong.
Đường sắt xảy ra một vụ làm một người chết.
So với 3 ngày đầu năm 2021, trong 3 ngày đầu năm 2022, số vụ tai nạn giao thông giảm 3 vụ, giảm 2 người chết và giảm 2 người bị thương.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch 2022, tại Hà Nội.
Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và các địa phương giáp ranh không xảy ra ùn tắc giao thông và tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Trong 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch, cảnh sát giao thông 63 địa phương đã phát hiện và xử lý 19.285 trường hợp vi phạm an toàn giao thông trên đường bộ.
Phạt tiền 22,65 tỷ đồng, tạm giữ 91 ô tô, 2.126 mô tô, tước 1.241 bằng lái xe.
Trong đó có 812 tài xế vi phạm nồng độ cồn và 4 trường hợp tài xế dương tính với chất ma túy.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông trên đường cao tốc của Cục Cảnh sát Giao thông đã phát hiện và xử lý 90 trường hợp vi phạm, phạt tiền 198,5 triệu đồng.
Tước 53 bằng lái xe.
Qua hệ thống camera giám sát trên các tuyến cao tốc, lực lượng chức năng ghi nhận 978 trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Lập biên bản xử phạt 95 trường hợp, gửi thông báo vi phạm tới 275 trường hợp.
Với đường thủy, cảnh sát giao thông đã xử lý 314 trường hợp vi phạm an toàn giao thông.
Phạt tiền 296 triệu đồng.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, đường dây nóng của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã nhận 9 lượt phản ánh tình trạng xe dù.
Bến cóc, ung tắc tại các tuyến đường trong Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.
Các thông tin đã được chuyển đến lực lượng chức năng để kiểm tra xử lý.
Theo Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nên dịp nghỉ Tết Dương lịch năm nay, nhiều người dân thay vì về quê đã lựa chọn ở lại thành phố để phòng chống dịch.
Một số địa phương tăng cường thực hiện các giải pháp phòng chống dịch trong dịp Tết Dương lịch.
Nên các trung tâm thương mại, khu vui chơi, địa điểm du lịch không xảy ra hiện tượng tập trung đông người.
Một số người về quê hoặc là lựa chọn đi du lịch bằng xe cá nhân thay vì đi xe khách.
Nên các bến xe khách, sân bay không xảy ra tình trạng ủng tắc.
Tuy nhiên, vẫn còn tình trạng ùn ứ cục bộ tại một số nút giao thông quan trọng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Tình trạng vi phạm nồng độ cồn, tai nạn đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe máy.
Vụ việc trên cũng là lời cảnh báo cho mỗi người.
An toàn giao thông là hạnh phúc của mọi nhà, vì vậy mỗi người dân hãy tự giác chấp hành pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, không sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Vì tính mạng của chính mình và cộng đồng.